Đường bộ xảy ra 27 vụ làm chết 9 người, bị thương 8 người, giảm 1 vụ, giảm 1 người chết, giảm 1 người bị thương so với ngày nghỉ lễ cùng kỳ năm 2022.
Đường sắt xảy ra một vụ làm chết một người tại Thường Tín, Hà Nội, giảm một người chết, số người bị thương không thay đổi so với ngày nghỉ lễ cùng kỳ năm 2022.
Đường thủy không xảy ra tai nạn.
Vào ngày hôm nay 30 tháng 4, Ủy ban Nhân dân xã Bình Khương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Trên địa bàn xảy ra vụ đuối nước thương tâm làm ba cháu nhỏ tử vong.
Vụ việc xảy ra vào chiều tối ngày 29 tháng 4 ở khu vực hồ chứa nước Phước Hòa thuộc thôn Tây Phước, xã Bình Khương.
Vào thời điểm trên, bà Phạm Thị Kim Anh, 61 tuổi, dẫn hai cháu nội là Trần Nguyễn Thiên Bảo, 12 tuổi, học sinh lớp 6.
Trần Nguyễn Thiên Hương 5 tuổi học mẫu giáo cùng cháu ngoại là Cao Trần Cẩm Tiên 8 tuổi học lớp 2 đi chơi.
Hóng mát ở khu vực hồ chứa nước Phước Hòa.
Một lúc sau bà Anh phát hiện cả ba cháu bị đuối nước nên đã hô hoán người dân đến để cứu ba cháu nhưng không kịp xử lý.
Hai đối tượng mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn hai huyện Văn Giang, Văn Lâm vừa bị công an tỉnh Hưng Yên bắt quả tang.
Cụ thể tại khu vực đường bê tông 14, xã Nghĩa Trụ, đối tượng Lò Văn Tư sinh năm 1994 bị bắt quả tang.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy cùng tang vật là tám.
Cùng ngày, đối tượng Bạch Cầm Mạnh sinh năm 2002 cũng bị bắt giữ cùng tang vật là 1,821 gram ma túy dạng heroin.
Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Tây Ninh vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Hà, sinh năm 2000.
Chú tỉnh Thanh Hóa, là đối tượng trốn lệnh truy nã về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Văn Hà bị cơ quan cảnh sát điều tra công an Tây Ninh ra quyết định truy nã.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nhằm trốn tránh pháp luật, đối tượng đã trốn khỏi địa phương, liên tục thay đổi chỗ ở.
Ngày 29 tháng 4 năm 2023, đối tượng truy nã đặc biệt Nguyễn Văn Hà đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Bình Dương.
Lợi dụng chủ nhà đi vắng nhiều ngày, đối tượng đã đánh xe đến dỡ nhà và lấy đi toàn bộ tài sản.
Theo đó, hai căn nhà tại đường Lý Nam Đế, phường 8 và đường Triệu Vương, phường 4.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã bị trộm.
Đột nhập lấy đi tất cả tài sản trong nhà như đồ điện, nội thất.
Trong lúc chủ nhà đi vắng nhiều ngày, không có người trông coi.
Tích cực điều tra, Nguyễn Kiều Huân sinh năm 1989, chú huyện Lâm Hà.
Đã bị tạm giữ cùng nhiều tăng vật mà đối tượng đã trộm được và đem đi tiêu thụ.
Ngày hôm nay, Công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vừa tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Duy Quang, 30 tuổi.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, Công an phường Hòa An tiếp nhận trình báo của một nữ bị hại.
Tạm trú trên địa bàn về việc bị mất trộm một chiếc xe máy Sirius.
Biển kiểm soát 92H38719 trên đường Vũ Trọng Phụng.
Nhanh chóng điều tra truy xét, đến 23 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã xác định.
Và bắt giữ Quang, thu hồi được chiếc xe máy vừa trộm.
Được biết, Nguyễn Duy Quang từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Mãn hạn tù trở về địa phương chưa lâu, nay lại tiếp tục tái phạm.